Giá lợn hơi tại miền Bắc hôm nay giao động trong khoảng từ 91 đến 93 đồng một kg.
Trong đó các tỉnh như Ninh Bình, Thái Bình và Nam Định giữ mức cao nhất với 93 đồng một kg.
Tại miền Trung và Tây Nguyên, giá lợn hơi hôm nay đi ngang, giao động từ 81 đến 90 đồng một kg.
Phổ biến ở mức từ 82 đến 85 đồng một kg.